Tập đoàn Tân Hoàng Minh cho biết phải tạm dừng mở cửa văn phòng tiếp đón khách hàng.
Tại trụ sở số 24 Quang Trung, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, từ ngày 15 tháng 6.
Với lý do bị đe dọa tấn công.
Theo Tân Hoàng Minh, tập đoàn này nhận được thông tin có khách hàng đe dọa sử dụng vũ khí.
Để tấn công cán bộ nhân viên của tập đoàn.
Phía Tân Hoàng Minh cho hay, động thái đóng cửa văn phòng là chờ cơ quan công an xác minh.
Điều tra và có biện pháp ngăn chặn kịp thời để đảm bảo an toàn an ninh tính mạng.
Sức khỏe của ban lãnh đạo, cán bộ, nhân viên tập đoàn khi tới giao dịch, làm việc tại trụ sở.
Sau thông báo nói trên của Tân Hoàng Minh, hàng trăm khách hàng đã kéo đến trụ sở của tập đoàn.
Căng băng rôn kêu gọi doanh nghiệp này trả tiền.
Trước đó, nhiều ngày liên tiếp, các khách hàng mua trái phiếu của Tân Hoàng Minh.
Cũng tập trung trước trụ sở của tập đoàn này.
Căng băng rôn đòi quyền lợi vì không đồng ý với hướng dẫn từ doanh nghiệp.
Là tập đoàn này đã nộp tiền vào tài khoản tạm giữ của cơ quan điều tra mở tại kho bạc nhà nước.